Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc và dự hội nghị thường niên.
Các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tháp tùng Thủ tướng Phạm Minh Chính thăm khu mới Hà An tại tỉnh Hà Bắc.
Cùng ngày, tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN Cộng.
Hội nghị do đồng chí Hứa Cam Lộ, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc chủ trì.
Đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc phát biểu khai mạc hội nghị.
Phát biểu tham luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang cho rằng.
Hoạt động di cư quốc tế ngày càng có vai trò quan trọng, tác động đến sự phát triển của các quốc gia.
Hợp tác quốc tế để quản lý dòng di cư là một chủ đề được các nước đặc biệt quan tâm.
Ưu tiên tăng cường việc hợp tác chặt chẽ giữa các quốc gia ASEAN với các nước đối tác là vô cùng quan trọng và cấp thiết. Các phương thức thủ đoạn mới.
Góp phần vào sự ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội, giao lưu nhân dân giữa ASEAN và các nước trong khu vực.
Đồng thời giải quyết có hiệu quả các thách thức trong phòng chống buôn bán người và đưa người di cư trái phép và các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Thời gian qua, Việt Nam đã tích cực hợp tác với Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc để thực hiện các dự án cũng như sáng kiến hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Việt Nam đã ký kết hiệp định với Trung Quốc về tăng cường hợp tác phòng chống buôn bán người.
Bản ghi nhớ về hợp tác quản lý xuất nhập cảnh giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm lần này, hai bên đã thống nhất và ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Để làm cơ sở triển khai hoạt động quản lý xuất nhập cảnh và phòng ngừa đấu tranh với hoạt động vượt biên.
Việt Nam đã chủ trì hai dự án tổ chức hội thảo ASEAN Nhật Bản về ứng dụng công nghệ trong đấu tranh với tội phạm mua bán trẻ em.
Và hội thảo ASEAN Trung Quốc về tăng cường hợp tác quốc tế, truy bắt tội phạm truy nã.
Các hội thảo đều được tổ chức thành công tốt đẹp, tiếp tục khẳng định cam kết hợp tác của Việt Nam với các nước.
Trong đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, hoạt động mua bán người và các loại tội phạm khác liên quan.
Việt Nam cũng tham gia diễn đàn xuất nhập cảnh Tokyo lần thứ hai cùng đại diện 18 cơ quan quản lý xuất nhập cảnh các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nhằm chia sẻ thông tin, kinh nghiệm thực tiễn về những khó khăn thách thức mà các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh trên thế giới phải đối mặt.
Và cùng nhau thảo luận nhằm đưa ra các giải pháp ứng phó và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Việt Nam cũng đã tích cực phối hợp trao đổi thông tin một cách có hiệu quả với các cơ quan chức năng các nước.
Thông qua hội đàm, công hàm, cuộc gặp nhằm xác định các đối tượng nghi vấn, tổ chức môi giới hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Xử lý các vụ việc trao trả, tiếp nhận công dân hai nước vi phạm pháp luật.
Là một nước thành viên ASEAN, với vai trò và trách nhiệm của mình, Việt Nam luôn tích cực tham gia các khuôn khổ hợp tác.
Diễn đàn khu vực về vấn đề quản lý dòng di cư.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao cơ chế hợp tác mở rộng của DGICM ASEAN.
Với các nước đối tác đối thoại để cùng nhau thảo luận, trao đổi kinh nghiệm, quan điểm về quản lý di cư.
Góp phần quan trọng thúc đẩy di cư hợp pháp, nâng cao hiệu quả quản lý biên giới.
Đấu tranh phòng chống tội phạm buôn người và đưa người di cư trái phép của các nước thành viên ASEAN cũng như của toàn khu vực.
Thưa quý vị, Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6 được ra đời từ năm 2001 nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về vai trò ý nghĩa của gia đình đối với mỗi con người và trách nhiệm của mỗi cá nhân, gia đình, cộng đồng.
Trong xây dựng gia đình ấm no, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc và chủ đề của năm nay là gia đình hạnh phúc, quốc gia thịnh vượng.
Người Việt Nam có câu đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm.
Từ ngàn đời nay, phụ nữ có vai trò đặc biệt quan trọng trong thực hiện chức năng của gia đình.
Họ là cơ sở cho một cuộc sống bền vững, hạnh phúc và để xây dựng, duy trì, giữ lửa cho một gia đình êm ấm.
Để phát huy vai trò của phụ nữ trong xây dựng gia đình hạnh phúc, Hội phụ nữ các cấp trong lực lượng công an.
Cũng đã triển khai thực hiện công tác gia đình gắn với các hoạt động của hội.
Ngay sau đây mời quý vị cùng đến với câu chuyện ở một đơn vị thuộc Bộ Công an.
Những tưởng công việc ở Cục Quản lý xuất nhập cảnh chỉ gói gọn trong 8 tiếng hành chính.
Nhưng đối với thiếu tá Vũ Thị Kim Thoa cũng như các chị em trong đơn vị.
Việc đi sớm về tối để hoàn thành công việc, thậm chí làm cả đêm trong những đợt cao điểm đã trở thành nếp quen.
Chính phủ thực hiện cái chuyển đổi số thì là các cái hồ sơ, các hồ sơ được thực hiện trên cái cổng dịch vụ công.
Mà đã là dịch vụ công thì người dân ở nước ngoài có thể người ta có thể đăng ký khai mọi lúc mọi nơi.
Và liên quan đến cái thời hạn trả kết quả cũng như là thời hạn cập nhật các dữ liệu vào bên trong.
Thì nó không còn là cái thời gian hành chính 8 tiếng nữa.
Mà người ta khai trên cổng dịch vụ công như thế thì mình phải tiếp nhận thường xuyên để đảm bảo được cái thời gian trả kết quả.
Qua những đợt cao điểm đó.
Thì các anh chị cũng tạo điều kiện cho làm sao để cố gắng là giảm tải được cái công việc cho chị phụ nữ để đảm bảo được vừa công việc vừa gia đình.
Công việc của chị Thoa bận rộn, hai con còn nhỏ.
Chồng chị cùng làm việc trong ngành công an và thường xuyên đi công tác nước ngoài.
Nên anh tận dụng mọi thời gian khi gia đình bên nhau để vun đắp tổ ấm và chăm sóc hai con.
Còn chị Thoa cố gắng sắp xếp mọi việc một cách khoa học để việc nhà, việc nước được chu toàn.
Từ những việc đơn giản nhất là bữa cơm luôn phải tươm tất để các con cảm nhận được sự quây quần ấm cúng, giúp gắn kết tình cảm với gia đình.
Và đó cũng chính là một trong những kiến thức kỹ năng mà chị được tiếp nhận từ các buổi sinh hoạt cùng đồng nghiệp trong hội phụ nữ.
Đối với các chị em trong hội phụ nữ của cục thì thật ra chị em rất là thân thiết và chia sẻ.
Chia sẻ những cái kinh nghiệm mà các chị lớn rồi, đã trải qua thời gian công tác cũng rất là lâu rồi.
Cũng có cả kinh nghiệm cuộc sống, kinh nghiệm làm việc.
Hội phụ nữ thì cũng tổ chức rất nhiều các cái buổi tọa đàm để chia sẻ những kinh nghiệm này tới tất cả các hội viên, đặc biệt là những hội viên trẻ.
Những tình huống trong gia đình, những mâu thuẫn thường gặp trong đời sống, kỹ năng nuôi dạy, chăm sóc con, kinh nghiệm xây dựng, giữ gìn hạnh phúc gia đình.
Những hướng dẫn của chuyên gia, của những đồng nghiệp có kinh nghiệm giúp trang bị thêm cho các chị em những kiến thức về bình đẳng giới.
những giá trị và kinh nghiệm của các chị em
Và truyền thống tốt đẹp của gia đình, những kỹ năng cơ bản để xây dựng mái ấm hạnh phúc.
Như đồng chí Thứ trưởng của Bộ Công an chúng tôi đã từng chia sẻ.
Thì cái việc mà thành công trong lực lượng công an thì phần lớn là sẽ nhờ vào cái việc giữ hạnh phúc gia đình của từng cán bộ chiến sĩ.
Việc mà giữ gìn hạnh phúc gia đình thì hơn ai hết.
Mỗi cán bộ hội viên chúng tôi đều xác định đấy là cái phần việc mà chúng tôi luôn phải nỗ lực cố gắng hàng ngày.
Thứ nhất là giúp cho.
Vì gia đình là mỗi một gia đình là một tế bào của xã hội.
Thứ nhất là giúp để cho từng cán bộ chiến sĩ sẽ có một cái cuộc sống yên ấm, hạnh phúc.
Từ đấy thì chúng tôi sẽ nỗ lực để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ chuyên môn được giao.
Hạnh phúc gia đình không tự nhiên có mà phải bắt đầu từ lòng yêu thương.
Trách nhiệm chung tay chăm lo của mỗi thành viên trong gia đình và sự đồng hành của các tổ chức và xã hội.
Hiện nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã triển khai cấp hộ chiếu phổ thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4.
Là mức độ hoàn chỉnh nhất của dịch vụ công trực tuyến.
Cùng với đó, công việc của các cán bộ làm công tác này cũng tăng lên gấp nhiều lần.
Nhưng các chị vẫn yên tâm công tác, hoàn thành tốt, kịp tiến độ yêu cầu.
Bởi phía sau họ có một gia đình vững chãi, một tổ.